Sau hai chiến thắng khá dễ dàng trước Brunei và Lào, tối nay đội tuyển U22 Việt Nam bước vào trận đấu rất quan trọng.
Và cũng được xem là thử thách đầu tiên tại SEA Games 30 với đối thủ là U22 Indonesia.
Cả Việt Nam và Indonesia đều rất quyết tâm có được 3 điểm trong trận đấu này để có thể bước một chân vào vòng bán kết.
Bước vào trận đấu, U22 Việt Nam đã chủ động chơi phòng ngự và nhường quyền kiểm soát bóng cho U22 Indonesia.
Từ tình huống thủ thành Bùi Tiến Dũng mắc sai lầm bắt không dính bóng, tạo điều kiện để Ricky Bozi ập vào đánh đầu ghi bàn cho U22 Indonesia ở phút 23.
Sau bàn thua, U22 Việt Nam đẩy cao đội hình nhằm tìm kiếm bàn gỡ, nhưng những cú dứt điểm cuối cùng của Tiến Linh hay Hùng Dũng đều không chính xác.
Sang hiệp 2, với những điều chỉnh nhân sự tăng cường sức tấn công cho U22 Việt Nam cùng những nỗ lực không ngừng để đem lại thành quả.
Từ cú đá phạt góc bên cánh trái của Hùng Dũng, Thành Trung bật cao đánh đầu.
Ghi bàn gỡ đều 1-1, tưởng chừng trận đấu sẽ kết thúc với tỷ số hòa.
Nguyễn Hoàng Đức đã tỏa sáng với tình huống bàn thắng siêu phẩm sút xa ở phút thứ 90.
Chung cuộc U22 Việt Nam thắng U22 Indonesia. Trận thắng này giúp U22 Việt Nam dẫn đầu bảng với 9 điểm.
Chỉ cần thắng U22 Singapore vào ngày 3 tháng 12, thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo sẽ giành vé đi tiếp.